Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có những diễn biến phức tạp, đặc biệt là sau hàng loạt vụ việc người nước ngoài.
Bị phát hiện nhập cảnh trái phép vào Việt Nam tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Những ngày qua, các cơ sở lưu trú tại các khu vực sát biên giới đang được tăng cường kiểm tra.
Giả soát để kịp thời xử lý, ngăn chặn nguồn lây lan dịch bệnh từ nước ngoài.
Sáu đối tượng người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam bị lực lượng công an thành phố Lạng Sơn.
Phát hiện tại một cơ sở lưu trú gần khu vực biên giới.
Nhóm đối tượng khai nhận đã lợi dụng các tuyến đường mòn để vượt biên trái phép vào nội địa.
Sau khi vượt biên thành công đã được người Việt Nam giúp đỡ để lưu trú qua đêm.
Tìm cách về Hà Nội và từ đó đi sâu vào nội địa.
Đồng thời, lực lượng công an thành phố cũng tăng cường công tác tuyên truyền đến các chủ cơ sở lưu trú.
Nâng cao ý thức phòng dịch trong diễn biến phức tạp của Covid trong tình hình hiện nay. Đấy, thì các cơ sở lưu trú này đã được tập huấn, đã được quy định là đăng ký cho ai đến nghỉ phải xem kiểm tra các giấy tờ, phải đăng ký khai báo. Vừa rồi là mình thông qua cái quần chúng nhân dân cung cấp. Đấy, quần chúng nhân dân người ta có ý thức. Đấy, một số lái xe, đấy, một số là người dân ở cơ sở lưu trú người ta lễ tân, bảo vệ, người thấy hiện tượng bất thường để người ta chủ động.
Song song với công tác kiểm tra các cơ sở lưu trú vùng biên giới, lực lượng công an cũng tiến hành đến từng hộ gia đình.
Tuyên truyền người dân nâng cao nhận thức, không cho người nước ngoài thuê mướn nhà, phòng nghỉ.
Nếu phát hiện các trường hợp nghi vấn thì nhanh chóng báo cho lực lượng công an để có biện pháp can thiệp y tế kịp thời.
Ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh cho cộng đồng.